Lần đầu tiên, chương trình chuyến xe công nhân được Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Để đưa công nhân lao động ngoại tỉnh về quê ăn Tết.
Hai chuyến xe và 4.500 vé tàu xe dành cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đã đem lại niềm vui ấm áp cho những người xa xứ.
Lãnh đạo Liên đoàn Lao động Đà Nẵng tổ chức gặp mặt, chúc Tết và chia tay gần 1.000 công nhân.
thuộc khu công nghiệp Hòa Khánh, thành phố Đà Nẵng lên đường về quê ăn Tết.
Trên những chuyến xe xuân do Liên đoàn Lao động, ngành Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các doanh nghiệp hỗ trợ kinh phí.
Các chuyến xe này phục vụ công nhân về quê ở các địa phương từ Vinh đến Nha Trang và các tỉnh Tây Nguyên.
Ngoài việc miễn phí vé xe, mỗi người lao động còn được hỗ trợ tiền ăn là 50.000 đồng.
Và quà Tết là một cặp bánh chưng truyền thống. Em thì công nhân nghèo mà bây giờ được công đoàn thành phố hỗ trợ cho chuyến xe về quê ăn Tết như vậy thì cảm thấy rất vui. Cảm ơn công đoàn thành phố hỗ trợ được. Mong là sau này sẽ có tiếp tục những chuyến xe như vậy để hỗ trợ cho những công nhân nghèo như tụi em.
Các công nhân chỉ được nghỉ vào những ngày cận Tết, đó cũng là thời điểm khó khăn trong việc tìm kiếm phương tiện di chuyển.
Chính vì vậy, việc nhà nước và các doanh nghiệp chung sức hỗ trợ công nhân.
Là việc làm hết sức có ý nghĩa.
Những chuyến xe xuân này càng thêm phần ý nghĩa khi có rất nhiều người lao động vì hoàn cảnh khó khăn.
Mà nhiều năm liền không có điều kiện về quê ăn Tết.